Ban Kinh tế Trung ương và Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế đã tổ chức hội thảo xây dựng và phát triển tỉnh Thừa Thiên Huế đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương chủ trì hội thảo.
Dựa trên những yếu tố đặc trưng riêng có và thành quả, bài học kinh nghiệm qua 10 năm thực hiện kết luận số 48 của Bộ Chính trị.
Tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ tập trung xây dựng và phát triển theo hướng đô thị di sản trực thuộc Trung ương.
Phần đầu đến năm 2030 sẽ phát triển theo hướng văn hóa, sinh thái, cảnh quan, thân thiện với môi trường và thông minh.
Là trung tâm lớn và đặc sắc của cả nước và khu vực Đông Nam Á về văn hóa, du lịch, y tế chuyên sâu, giáo dục và đào tạo đa ngành, đa lĩnh vực chất lượng cao.
Là trung tâm của cả nước về khoa học công nghệ, là nơi đời sống vật chất và tinh thần của người dân đạt mức cao.
Quốc phòng an ninh được bảo đảm vững chắc, hệ thống đảng và hệ thống chính trị giữ vững.
Đến năm 2045, tỉnh Thừa Thiên Huế phấn đấu trở thành thành phố di sản, thành phố festival, trung tâm du lịch, văn hóa và y tế chuyên sâu đặc sắc của châu Á. Trong cái tình hình chung.